Dự kiến thực hiện các giải pháp này sẽ hỗ trợ cho doanh nghiệp, người dân với giá trị tiền thuế, tiền thuê đất, phí, lệ phí là khoảng 118.000 tỷ đồng.
Bên cạnh các giải pháp hỗ trợ về thu ngân sách nhà nước thì các giải pháp hỗ trợ chi trực tiếp từ ngân sách nhà nước cũng đã được triển khai, thực hiện để hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động gặp khó khăn do dịch COVID-19 với tổng kinh phí ước tính trên 26.000 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, Chính phủ cũng đã đề xuất miễn tiền chậm nộp tiền.
Sử dụng đất, tiền chậm nộp tiền thuê đất phát sinh trong năm 2020 và năm 2021 đối với doanh nghiệp, tổ chức phát sinh lỗ trong năm 2020.
Như vậy, tính chung, việc thực hiện các giải pháp nêu trên có thể làm giảm thu ngân sách khoảng 21,3 nghìn tỷ đồng.
Tại phiên thảo luận, đa số các ý kiến nhất trí với hướng điều chỉnh giảm thuế giá trị gia tăng của Chính phủ. Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đã biểu quyết thông qua việc ban hành nghị quyết về một số giải pháp nhằm hỗ trợ doanh nghiệp, người dân chịu tác động của dịch COVID-19.
Đồng thời, đề nghị cơ quan soạn thảo và cơ quan thẩm tra tiếp tục phối hợp hoàn thiện nghị quyết trình Chủ tịch Quốc hội ban hành trước ngày 1 tháng 10 năm 2021.
Trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp trên địa bàn huyện biên giới An Phú, tỉnh An Giang, vào chiều ngày hôm nay 16 tháng 9, Công an tỉnh An Giang cho biết là vừa tăng cường 500 cán bộ chiến sĩ và 2 xe y tế lưu động được bệnh xá Công an tỉnh cải tiến từ xe ô tô 29 chỗ.
trong đó có hai mươi xe y tế lưu động
Đồng chí là trưởng phó phòng hỗ trợ địa phương triển khai các giải pháp khoanh vùng, cắt nguồn lây và dập dịch.
Nhiệm vụ của các tổ công tác là phải giám sát, kiểm tra, tuyên truyền, xử lý kể cả hành chính và hình sự, đảm bảo việc người dân chấp hành nghiêm các quy định về giãn cách trong các khu cụm dân cư.
Đồng thời phối hợp cùng công an địa phương đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ tài sản cho người dân khi triển khai thực hiện di rời, nới lỏng mật độ dân cư.
Bên cạnh đó phải nắm hộ, nắm người, kịp thời phát hiện hỗ trợ các trường hợp người dân khó khăn, đảm bảo công tác an sinh xã hội.
Không để người dân thiếu ăn, thiếu nơi ở và kịp thời hỗ trợ người dân được tiếp cận điều kiện chăm sóc y tế nhanh nhất trong trường hợp cần thiết.
Ngay sau khi đưa quân, Công an tỉnh đã tiếp nhận từ các nhà hảo tâm để hỗ trợ huyện An Phú 50 tấn gạo phục vụ cho công tác an sinh xã hội.
Và 500 triệu đồng sử dụng vào việc bổ sung các trang thiết bị y tế để khoanh vùng dập dịch.
Thưa quý vị và các bạn, từ ngày 1 tháng 7 năm 2021, Luật cư trú năm 2020 chính thức có hiệu lực thi hành.
Trong đó có nhiều điểm mới được cải cách, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Theo luật cư trú mới, người dân có thể đăng ký tạm trú, thường trú dễ dàng hơn, thuận tiện hơn.
Thời gian cũng được rút.
Ngắn. Những quy định mới của pháp luật đang được người dân ủng hộ và chờ đợi sẽ góp phần cải cách thủ tục hành chính.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân, ghi nhận tại Yên Bái.
Hôm nay, ông Đặng Văn Tám đến công an phường Đồng Tâm, thành phố Yên Bái để làm thủ tục thay đổi thông tin cư trú của gia đình.
Trước đây, mỗi khi làm thủ tục thay đổi thông tin cư trú thì ông Tám phải mang theo nhiều giấy tờ liên quan.
Nhưng giờ đây, ông chỉ cần cung cấp đầy đủ thông tin như ngày sinh, mã số định danh cá nhân, số căn cước công dân.
Thì đã có thể làm xong mọi thủ tục.
Vì các thông tin cá nhân ông và gia đình đều được cập nhật trên hệ thống dữ liệu dân cư quốc gia.
Cùng với việc giải quyết giấy tờ theo trình tự, ông Tám còn được cán bộ công an phường thông tin thêm về luật cư trú năm 2020. Tất cả có dữ liệu trên máy.

Tôi lên công an phường để các đồng chí hướng dẫn và tận tình và chỉ trả kết quả và hẹn cái thời gian trong vòng một tuần.
Chúng tôi đã đảm bảo mọi công việc và thủ tục của gia đình chúng tôi.
Công tác cấp thẻ căn cước công dân cho người dân cũng được tối giản hóa.
Những trường hợp đã đăng ký tạm trú trên địa bàn tỉnh Yên Bái đều có thể đến các cơ quan công an có thẩm quyền.
Để làm thủ tục cấp căn cước công dân mà không cần bắt buộc phải về nơi thường trú như trước.
Đồng thời, ngoài việc trực tiếp đến trụ sở công an, người dân còn có thể đăng ký cấp căn cước công dân bằng hình thức trực tuyến.
Công dân mà đang tạm trú trên địa bàn tỉnh thì đã đến đây thì chỉ cần thông tin, chỉ cần công dân là đọc những trường thông tin có hệ thống trong máy.
Thì chúng tôi đã cấp và quản lý căn cước công dân cho tạo điều kiện nhanh nhất cho người dân.
So với trước thì rất là đơn giản, chúng ta chỉ cần xuất trình giấy chứng minh thư và một số thông tin rất là cơ bản.
Không cần phải nhiều thủ tục giấy tờ liên quan và thủ tục nhanh gọn hơn rất là nhiều.
Tôi rất là hài lòng khi làm ở đây.
Theo luật cư trú năm 2020, từ mùng 1 tháng 7 năm 2021 sẽ dừng cấp sổ hộ khẩu, sổ tạm trú bằng giấy.
Xong, sổ hộ khẩu, sổ tạm trú đã cấp nếu không có thay đổi thông tin vẫn có giá trị sử dụng đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Khi người dân có thay đổi thông tin về đăng ký thường trú, tạm trú.
Tách nhập hộ khẩu hoặc sổ hộ khẩu, sổ tạm trú đã cũ, rách hoặc bị mất cũng sẽ không được cấp lại.
Thay vào đó, toàn bộ thông tin về hộ khẩu và cư trú của người dân được cập nhật lên cơ sở dữ liệu cư trú và cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2021 thì người dân khi thực hiện thủ tục đăng ký tạm thường trú, tạm trú.
Thì sẽ được cơ quan đăng ký cư trú có trách nhiệm thẩm định, cập nhật thông tin về nơi cư trú mới.
Của người đăng ký.
Cơ sở dữ liệu cư trú thay vì cấp sổ hộ khẩu, sổ tạm trú như quy định trước đây.
Không quy định riêng cái điều kiện để đăng ký thường trú tại thành phố trực thuộc Trung ương.
Mà điều kiện đăng ký thường trú tại 63 tỉnh thành phố là như nhau.
Luật cũng quy định thẩm quyền đăng ký quản lý cư trú là toàn bộ được thực hiện bởi lực lượng công an cấp xã.
Việc chuyển đổi phương thức quản lý dân cư từ phương thức truyền thống sang phương thức điện tử là bước tiến quan trọng.
Trong việc quản lý dân cư theo hướng hiện đại.
Đây là nền tảng trong công tác cải cách đổi mới nền hành chính, đáp ứng yêu cầu đặt ra.
Đồng thời tạo điều kiện thuận lợi nhất cho nhân dân trong giải quyết các thủ tục hành chính.
Từ khi triển khai được cái hệ thống dữ liệu quốc gia về dân cư với cấp quản lý căn cước công dân.
Thì bây giờ mọi thông tin của công dân đều được lưu giữ trên cái hệ thống dân cư.
Nên là khi mà công dân lên để.
Đề nghị giải quyết cái thủ tục hành chính thì nó cũng nhanh gọn hơn.
Cán bộ chỉ cần truy cập vào cái hệ thống, thì trên hệ thống có đầy đủ những cái thông tin của công dân.
Nên cái việc đáp ứng trả lời cho công dân với cái thời gian này rất ngắn gọn.
Không gây phiền hà cho bà con nhân dân.
Luật cư trú mới có hiệu lực thi hành, mọi công dân ngoại tỉnh đang sinh sống và lao động trên địa bàn thành phố Yên Bái.
Sẽ được đăng ký trở thành công dân của thành phố.
điều này sẽ tạo đà thu hút người dân đến làm an sinh
Điều này sẽ tạo đà thu hút người dân đến làm ăn sinh sống, thúc đẩy phát triển kinh tế của địa phương.
Đặc biệt, quản lý cư trú theo hướng ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến.
Vừa quản lý chặt chẽ dân cư, vừa góp phần đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Từng bước thực hiện chính phủ điện tử, đáp ứng nhu cầu cải cách hành chính vì nhân dân phục vụ.
Hôm nay 16 tháng 9, Công an tỉnh Vĩnh Long đã đến tặng quà cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Tại 5 trường trên địa bàn thành phố Vĩnh Long và các huyện Long Hồ, Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Tại các điểm trường, đoàn đã gửi lời thăm hỏi, động viên đến tập thể giáo viên học sinh của các trường.
Trong quá trình dạy và học trước những khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Đồng thời trao tặng 20 hộp khẩu trang y tế, 100 chai nước sát khuẩn và 3.500 quyển tập.
Cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn, chăm ngoan học giỏi.
Được biết tổng giá trị quà tặng trên 30 triệu đồng.
Do Hội Phụ nữ, Đoàn Thanh niên, Công đoàn đơn vị đóng góp và vận động các mạnh thường quân trên địa bàn tỉnh tài trợ.
Đây là hoạt động được các tổ chức đoàn thể của đơn vị duy trì thực hiện có hiệu quả trong nhiều năm qua.
Những phần quà tuy nhỏ nhưng thấm đượm nghĩa tình, qua đó góp phần động viên tinh thần các em học sinh.
Trong năm học mới, cố gắng vươn lên trong học tập, phấn đấu trở thành con ngoan trò giỏi, cháu ngoan Bác Hồ.
Năm học 2021 2022.
năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai bắt đầu trong bối cảnh dịch bệnh covid mười chín tiếp tục diễn biến phức tạp
Nhiều địa phương trên cả nước phải triển khai giải pháp phòng chống dịch song song với việc dạy học trực tuyến và dạy học trên truyền hình.
Tuy nhiên vẫn còn rất nhiều học sinh thiếu thiết bị học tập hoặc là có thiết bị nhưng chất lượng kém, hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Vậy nên việc học chưa hiệu quả.
Hưởng ứng chương trình Sóng và Máy tính cho em do Thủ tướng Chính phủ phát động, với phương châm là trong bất cứ hoàn cảnh nào không để học sinh bị bỏ lại phía sau.
Nhiều địa phương đã triển khai thực hiện nhanh chóng, giúp cho nhiều em học sinh vượt qua khó khăn và theo kịp chương trình học trong thời gian dịch bệnh.
Ghi nhận tại một ngôi trường ở quận Hà Đông, Hà Nội đã triển khai hoạt động này từ rất sớm.
Căn phòng trọ chật chội này là nơi sinh sống của ba mẹ con em Vân, học sinh lớp 8, trường trung học cơ sở Lê Lợi.
Dịch bệnh 2 năm qua đã khiến kinh tế gia đình suy sụp hoàn toàn.
Có một nơi ở như thế này đã là sự cố gắng hết sức của mẹ em.
Học trực tuyến cũng khiến cho gia đình thêm gánh nặng hơn, bởi việc mua đủ máy tính cho hai con học là điều không thể.
Máy tính thì cũng phải về để đi mượn.
Gần đến 2 năm nay chúng tôi cũng công ty cũng phá sản, nên ra là các hoạt động của công ty nói chung là đóng băng hoàn toàn.
Và phía tôi thì cũng bệnh tật cũng 2 năm nay cũng có những giai đoạn là cũng rơi vào khủng hoảng.
Thế nên là cũng ảnh hưởng rất là nhiều.
Vì vậy 2 năm nay cũng rất là cố gắng.
Để con tiếp tục theo học bên trường.
Sau khi tìm hiểu hoàn cảnh khó khăn của từng em học sinh.
Trường Trung học cơ sở Lê Lợi đã trao tặng máy tính cho các em kịp sử dụng khi vào năm học mới.
Dù là món quà không lớn nhưng đã chia sẻ với gia đình trong dịch bệnh.
Và tiếp thêm động lực để các em vượt qua trở ngại hiện tại, cố gắng học tập.
Đồng thời tạo ra một hoạt động nhân văn, kêu gọi sự chung tay của giáo viên, học sinh và phụ huynh trong trường.
Trong quá trình thực hiện chương trình thì.
Nhà trường đã được sự chung tay giúp đỡ và ủng hộ rất nhiệt tình của các thầy các cô.
Trong hội đồng sư phạm nhà trường, cán bộ công nhân viên trong nhà trường.
Cũng như được sự quan tâm của các bậc phụ huynh và các em học sinh.
Trường cũng đã triển khai tới tất cả các đồng chí giáo viên chủ nhiệm.
Nắm bắt tình hình, hoàn cảnh của từng học sinh một.
Chương trình hỗ trợ cho các học sinh khó khăn là hoạt động thường niên của nhà trường.
Ngay từ đầu năm học để tiếp sức cho các em đến trường.
Hoạt động không chỉ hỗ trợ các học sinh của trường.
Mà còn giúp đỡ học sinh khó khăn nhiều trường khác.
Vì thế, khi Thủ tướng Chính phủ phát động chương trình Sóng và máy tính cho em.
Thầy và trò nhà trường đã tích cực hưởng ứng để chung tay đoàn kết vượt qua dịch bệnh.
Tinh thần tương thân tương ái đây là một trong những cái nền tảng.
Cũng như là một trong những mục tiêu giáo dục của nhà trường.
Chúng tôi muốn học sinh của chúng tôi phát triển một cách toàn diện.
Và vấn đề chung tay để giúp đỡ khó khăn trong các bạn bè trong hoàn cảnh khó khăn.
Trong quá trình học tập còn thiếu thốn.
Thì đây là một trong những cái vấn đề mà giáo dục của nhà trường giúp cho học sinh.
Có cái tính chất giáo dục cao về tinh thần tương ân, tương ái.
Giúp đỡ các bạn trong trường và trong quận.
Và về vấn đề cái chương trình máy ủng hộ máy tính cho em.
Thì đây cũng là một trong rất nhiều các hoạt động thường niên của nhà trường.
Hàng năm phát động cho học sinh nhà trường.
Chính vì vậy mà trong năm học này.
Thì ngay khi chúng tôi biết được.
Dạy học online trực tuyến.
Thì nhà trường cũng đã phát động cái phong trào này ngay từ đầu năm học.
Và đã thu hút được rất nhiều sự ủng hộ của học sinh.
cũng như đồng hành của phụ huynh và các thầy cô giáo.
Những phần quà tuy nhỏ nhưng là nguồn động lực lớn.
Giúp các em học sinh vượt qua khó khăn.
Cố gắng học tập tốt, đạt được thành tích cao trong năm học mới.
Việc được tặng máy tính cũng là nối dài tình yêu thương.
Trao cơ hội học tập cho tất cả các học sinh được bình đẳng trong giáo dục.